Nhằm bảo đảm liên tục cấp điện trong quá trình sửa chữa lưới điện trong khu vực nội thị.
Vừa qua, công ty điện lực Đà Nẵng đã đưa hệ thống hỗ trợ sửa chữa điện bằng máy biến áp lưu động.
Ưu điểm của việc sử dụng máy biến áp di động là vẫn cung cấp điện sinh hoạt bình thường cho khách hàng.
Trong thời gian sửa chữa, điện lưới không làm gián đoạn các hoạt động hàng ngày của người dân.
Máy biến áp được vận hành bằng cách kết nối với hệ thống điện lưới để hòa hạ áp phục vụ khách hàng.
Đồng thời thao tác vệ sinh bảo trì vẫn được tiến hành trên trạm áp.
Việc áp dụng công nghệ mới đã nâng cao độ tin cậy với người sử dụng, giảm tối đa thời gian mất điện.
Ngăn ngừa nguy cơ xảy ra sự cố do sửa chữa, nâng công suất điện lưới, góp phần bảo đảm an toàn.
Liên tục phục vụ đời sống sản xuất của người dân.
Được biết, công ty điện lực Đà Nẵng là đơn vị thứ hai trong cả nước.
Sau Tổng công ty Điện lực Tp Hcm ứng dụng thành công công nghệ này.